Có liên quan về hành vi tổ chức đánh bạc. Sau hơn 36 giờ tiếp nhận vụ việc phóng hỏa đốt nhà làm 4 người trong cùng một gia đình ở thôn Hòa Mỹ, xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu bị bỏng nặng, Công an tỉnh Phú Yên đã xác định Trần Văn Phúc sinh năm 1976, trú tại xã Xuân Cảnh là nghi can gây ra vụ việc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Phúc về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan điều tra, do mâu thuẫn xã hội, dạng sáng ngày 21 tháng 9, Trần Văn Phúc đập kính cửa sổ và ném bom xăng vào phòng ngủ của gia đình anh Nguyễn Hữu Vinh.
Sinh năm 1980, trú tại thôn Hòa Mỹ, xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu, làm anh Vinh bị bỏng 70.
Vợ là chị Trần Thị Mỹ Linh bị bỏng 60% và hai con sinh năm 2015 và 2017 bị bỏng nặng.
Trong đó cháu lớn có nguy cơ hoại tử đôi bàn tay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một vụ án mạng vừa xảy ra tại khu vực rừng núi giáp danh ba xã Mường Tè, Mù Cả và Nậm Khao của huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Lai Châu đã nhanh chóng bắt giữ được hung thủ chỉ sau 72 giờ phá án.
Rừng nứa, luồng khu vực bãi vàng Nậm Kha Á, xã Mù Cả.
Đây là hiện trường phát hiện một người chết chưa rõ nguyên nhân cách đây vài ngày.
Nạn nhân là anh Vàng Văn Phương, sinh năm 1994, bản Nậm Hản, xã Mường Tè.
Thi thể được người dân đi rừng phát hiện đang trong quá trình phân hủy và trình báo lực lượng chức năng.
Lực lượng điều tra viên, trinh sát và các lực lượng chức năng đã phải đi bộ rồi đi xe máy.
Khoảng 4 đến 5 tiếng mới tới hiện trường.
Cái khó khăn thứ hai là cái hiện trường rất xa khu nơi dân cư sinh sống, đều là những cái lán tạm của những người dân.
Người ta dựng tạm để người ta khai thác vàng.
Cái thứ ba là đối tượng gây án là đối tượng có tiền án về trộm cắp tài sản.
Quá trình khai thác của cơ quan điều tra, đối tượng có nhiều thủ đoạn che giấu hành vi phạm tội.
Sau 72 giờ phá án, Công an tỉnh Lai Châu đã tìm ra hung.
Thủ là Điêu Văn Vững ở bản Nậm Hản, xã Mường Tè, huyện Mường Tè.
Vững là chú họ ở cùng bản với nạn nhân.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong sinh hoạt tại lán, Vững đã dùng ống điếu đập vào đầu nạn nhân khiến nạn nhân tử vong.
vững đã dùng ống điếu đập vào đầu nạn nhân khiến nạn nhân tử vong
nguyên nhân gây nên cái chết của nạn nhân được xác định do vật cứng đập vào đầu
vững là đối tượng có tiền án về trộm cắt tài sản
Là đối tượng nghiện hút và từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Với sự quyết tâm cao của ban chuyên án, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh và các phòng chức năng.
Và đặc biệt là lực lượng công an huyện Mường Tè, các đồng chí đã dành hết tâm sức cử những trinh sát.
Những điều tra viên có kinh nghiệm nhất, giỏi nhất để vào hỗ trợ điều tra phá án.
Đến nay thì cơ quan điều tra công an tỉnh đã xác định được đối tượng gây án.
Nhanh chóng làm rõ vụ án phức tạp là chiến công lớn của công an tỉnh Lai Châu.
Song điều quan trọng hơn là đã góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, không để người dân hoang mang, lo lắng.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát của đội điều tra tổng hợp công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã xác định được đối tượng Võ Thị Hương.
Sinh năm 1961, trú tại xóm Lưu Quang, xã Lưu Sơn, huyện Đô Lương, có nhiều biểu hiện nghi vấn vi phạm quy định của pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức phường hụi trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, Hương thừa nhận từ đầu năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, Võ Thị Hương đã chiếm đoạt tiền hơn 10 dây phường do mình làm chủ, hàng trăm nạn nhân với khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 23 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đô Lương đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Võ Thị Hương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Lê Đình Văn, 22 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai và Bùi Ngọc Toàn, 20 tuổi, trú tại xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị công an huyện Bảo Lâm bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra, do cần tiền tiêu xài, Văn đã rủ Toàn đi giật dây chuyền của người đi đường.
Để thực hiện, Toàn hỏi mượn chiếc xe máy của một người bạn, chở Văn đi lòng vòng qua nhiều con đường tại huyện Bảo Lâm tìm ai sơ hở sẽ gây án.
Sau khi phát hiện chị Nguyễn Thị Thu đang điều khiển xe máy chở theo con gái 8 tuổi có đeo dây chuyền trên cổ, hai đối tượng bám theo.
Đến đoạn đường vắng, Văn đã giật sợi dây chuyền của chị Thu.
Năm ngày sau, Toàn bị bắt, sau đó đối tượng Văn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Dù là bạn bè thân thiết nhiều năm nhưng vẫn ra tay lấy trộm tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Võ Thị Mũi, 55 tuổi, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Mũi và bà Nguyễn Thị Dung, 56 tuổi, trú cùng địa phương, là bạn bè thân thiết nhiều năm.
Vào khoảng 13 h ngày 23 tháng 5, Mũi đến nhà bà Dung chơi.
Khi đến nơi, biết bà Dung đi vắng và có cất giữ nhiều tài sản trong nhà nên Mũi đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Tại đây, Mũi lấy con dao cậy ổ khóa ngăn tủ trong phòng ngủ của bà Dung, lấy trộm hai chiếc nhẫn và một chiếc lắc vàng 24K tương đương 4 lượng vàng trị giá gần 190 triệu đồng mang về nhà cất giấu.
Sau đó Mũi đã đem 1,3 lượng vàng đến bán cho một tiệm vàng để tiêu xài và trả nợ. Số vàng còn lại thì cất giấu ở nhà.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Thị Mũi 2 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.

Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.